thực hiện phong trào thi đua đắk lắc chung tay xây dựng nông thuần mới giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Toàn tỉnh Đắk Lắk đã huy động được hơn 140.000 tỷ đồng đầu tư cho nông thôn mới.
Trong đó vốn ngân sách trung ương và địa phương là hơn 3.500 tỷ đồng.
Vốn lồng ghép hơn 13.400 tỷ đồng, vốn từ các doanh nghiệp và tổ chức kinh tế hơn 3.000 tỷ đồng.
Vốn tín dụng hơn 108 tỷ đồng, vốn đóng góp của cộng đồng dân cư gần 3.500 tỷ đồng.
Còn lại là các nguồn vốn khác. Đắk Lắk hiện có 43 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Đạt 2.104 trên 2.888 tiêu chí chuẩn nông thôn mới.
Một đơn vị cấp huyện là thành phố Buôn Ma Thuột đã hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Và đang chuẩn bị hồ sơ trình Trung ương công nhận.